Từ Quảng Trị cho tới Quảng Ngãi, từ Ninh Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, nguy hiểm.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa, phổ biến có gió Tây Nam cấp 4.
Tuy nhiên lại có mưa rào và dông rải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nên tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.